và làm suy sụp đồng tiền quốc gia này

đây là một phần tư trong tổng số tiền một tỷ đô la mỹ hiện vẫn đang nằm trong phòng nghi vấn

tương đương với mười gdp của moldova trong một người chưa được xác định danh tính
sự biến mất của số tiền khổng lồ trên đã khơi dậy làn sóng phất nộ tại đất nước ba năm triệu dân
vào tháng chín năm hai nghìn mười năm hàng ngàn người đã đổi ra đường biểu tình để yêu cầu các lãnh đạo cấp cao từ trước
sáng ngày mười năm tháng mười quốc hội moldova đã bỏ phiếu bãi bỏ quyền miễn tố của cựu thủ tướng filat theo yêu cầu của phía công tố
ông filat bị cơ quan chống tham nhũng bắt giữ tại quốc hội ông này giữ chức thủ tướng moldova từ năm hai nghìn chín đến năm hai nghìn mười ba
Các quan chức hải quan Australia ngày hôm nay cho biết vừa thu giữ 71 tấn thuốc lá.
Nhập lậu vào bán ở nước này. Đây là số thuốc lá lậu lớn nhất bị thu giữ trong một lần từ trước tới nay ở Australia.
Lực lượng biên giới Australia cho biết số thuốc lá trên được để trong ba lô hàng vận chuyển sang Australia.
Hai lô bị phát hiện ở Sydney và lô thứ ba bị can thiệp trước khi rời Indonesia sang Australia.
Bộ trưởng Bảo vệ Biên giới và Nhập cư Australia cho biết số thuốc lá bị thu giữ nói trên trị giá 40 triệu đô la Australia.
Trên thị trường chợ đen.
Nếu được đưa chót lọt. Nhiệt độ cao nhất trong ngày toàn miền sẽ tăng lên mức là từ 29 đến 32 độ.
Khu vực miền Trung với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế, từ ngày mai cho đến những ngày sau đó.
Thời tiết sẽ trở lại trạng thái tạnh ráo và ít mưa. Cùng với mưa giảm thì nền nhiệt độ sẽ tăng dần.
Ban ngày nhiệt độ sẽ tăng nhanh so với những ngày vừa qua, phổ biến ở mức là từ 30 đến 32 độ.
Độ ẩm trong không khí cũng sẽ giảm xuống mức là từ 50 đến 60%, trưa chiều trời khô nóng.
Cùng với sự suy yếu của nhiễu động gió đông.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận, mưa cũng sẽ giảm nhanh.
Chủ yếu chỉ còn xảy ra vài nơi vào thời điểm chiều tối với lượng không nhiều.
Ban ngày, khu vực này sẽ có nắng nhiều hơn với nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên, từ ngày 17 đến ngày 19, thời tiết sẽ không có biến động gì nhiều.
Mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối và đêm sẽ có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ.
Nhiệt độ dao động trong khoảng là từ 18 đến 31 độ.
Các tỉnh Nam Bộ trong 1 cho đến 2 ngày đầu chủ yếu sẽ
Rãnh áp thấp có trục đi qua khu vực nên tại đây sẽ vẫn xảy ra mưa rào và dông rải rác.
Mưa chủ yếu vẫn sẽ xảy ra vào lúc chiều tối.
Sau đó khi rãnh áp thấp suy yếu, mưa sẽ giảm hẳn.
Nên khu vực này ngày trời có nắng gián đoạn với mức nhiệt độ trong khoảng là từ 30 đến 33 độ.
Đến đây bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân cũng xin được tạm dừng.
Quý vị có thể theo dõi lại bản tin này trên trang web www.intv.gov.vn.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt.